Tại hội nghị khẩn cấp về phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào tối ngày 6 tháng 8.
Chủ tịch ubnd tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu địa phương thi hành kỷ luật nhiều cán bộ.
Tại phường Quảng Vinh, thành phố Sầm Sơn do thiếu trách nhiệm trong kiểm soát đối tượng cách ly.
Và gây nhiều hậu quả trong công tác phòng chống dịch.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa yêu cầu đình chỉ công tác đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Quảng Vinh.
Trưởng trạm y tế phường Quảng Vinh do thiếu trách nhiệm trong kiểm soát, giám sát.
Để đối tượng thuộc diện cách ly ở phường Quảng Vinh tham gia các hoạt động cộng đồng.
Khi công dân đã đến khai báo y tế mà vẫn thiếu giám sát việc cách ly tại gia đình.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Sầm Sơn cũng đã quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Quảng Hùng vì không phối hợp trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Lấy lý do trời mưa để không cùng đoàn kiểm tra tới gia đình có người tiếp xúc gần với trường hợp nghi nhiễm.